Diễn đàn Hội nhập Kinh tế Quốc tế Việt Nam 2017 với chủ đề Tăng cường động lực cho giai đoạn phát triển mới đã khai mạc vào sáng nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, trưởng Ban chỉ đạo quốc gia về hội nhập quốc tế đã dự diễn đàn.
Cùng dự có Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ, đại diện lãnh đạo các bộ ngành và đại sứ, đại diện các cơ quan ngoại giao và các tổ chức quốc tế tại Việt Nam.
Phát biểu khai mạc diễn đàn, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ nêu rõ, trong tiến trình hội nhập, Đảng và Chính phủ Việt Nam đã luôn có những chỉ đạo kịp thời.
Để các bộ ngành địa phương, doanh nghiệp và đông đảo tầng lớp nhân dân nắm rõ đường lối và các giải pháp để tận dụng cơ hội, vượt qua thách thức.
Thực thi hiệu quả các cam kết hội nhập kinh tế quốc tế. Nhiều nghị quyết của Đảng đã được ban hành làm kim chỉ nam cho tiến trình hội nhập.
Chính phủ đã xây dựng các chương trình hành động.
Với các nhóm nhiệm vụ cụ thể để các bộ ngành địa phương, doanh nghiệp cụ thể hóa và triển khai thực hiện nhằm thực hiện hiệu quả hội nhập kinh tế quốc tế.
Thông qua các chương trình này, hoạt động này, nhiều lĩnh vực của đời sống xã hội đã có sự chuyển biến mạnh mẽ, thể hiện nỗ lực và tinh thần hội nhập cao của Đảng, Chính phủ và nhân dân Việt Nam.
Với quyết tâm của Đảng và Chính phủ cùng sự ủng hộ và đồng thuận của các tầng lớp nhân dân và cộng đồng doanh nghiệp, trong thời gian qua, hội nhập kinh tế quốc tế đã trở thành một trong những động lực.
Quan trọng để thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam, làm tăng sức mạnh tổng hợp quốc gia, tạo điều kiện để hoàn thiện thể chế kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa, góp phần tích cực vào các thành tựu tăng trưởng, phát triển kinh tế và nâng cao uy tín vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế.
Trong quá trình hội nhập vẫn bộc lộ một số tồn tại hạn chế, đó là cách tiếp cận về hội nhập kinh tế ở một số nơi có lúc còn phiến diện, ngắn hạn và cục bộ. Do.
Đó, chưa tận dụng được hết các cơ hội và ứng phó hữu hiệu với các thách thức. Mặc dù đã ban hành chiến lược tổng thể về hội nhập quốc tế, tuy nhiên việc triển khai thực hiện chiến lược trong thực tế còn một số bất.

Chưa theo kịp các yêu cầu của việc thực thi cam kết hội nhập kinh tế quốc tế.
Trong khi đẩy mạnh quá trình đàm phán ký kết và thực hiện các cam kết quốc tế.
Thì việc điều chỉnh chính sách trong không ít trường hợp còn chậm hoặc mang tính đối phó chưa đồng bộ, vừa chưa đạt được những hiệu quả.
Thứ ba, khả năng nhận định, đánh giá dự báo về xu thế và diễn tiến hội nhập kinh tế quốc tế chưa cao.
Đánh giá thực hiện định kỳ kết quả hội nhập kinh tế quốc tế và tác động đối với phát triển kinh tế xã hội cũng chưa được quan tâm đúng mức nên kết quả còn hạn chế.
Các tồn tại hạn chế xuất phát từ một số nguyên nhân chính, đó là nhận thức về hội nhập kinh tế quốc tế nói chung và các thỏa ước hội nhập nói riêng còn chưa cụ thể nhất quán, đặc biệt là ở địa phương.
Bên cạnh đó, một số chủ trương, vấn đề hội nhập kinh tế quốc tế chưa được lồng ghép chặt chẽ vào kế hoạch hành động của bộ ngành địa phương, dẫn tới thiếu quan tâm hoặc điều phối thiếu hiệu quả.
Tại diễn đàn, các diễn giả đã tập trung vào những vấn đề thời sự hội nhập kinh tế quốc tế đang có tác động trực tiếp tới chính sách hội nhập kinh tế quốc tế từ cấp trung ương đến địa phương, đánh giá kết quả quá trình hội nhập kinh tế quốc tế của Việt Nam.
Xem xét những hiện tượng xu thế mới trong kinh tế và thương mại quốc tế và dự báo tác động của chúng tới kinh tế thế giới và Việt Nam, kiến nghị các giải pháp nhằm thúc đẩy và nâng cao hiệu quả triển khai công tác hội nhập kinh tế quốc tế.